hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Truy vết thần tốc, đóng cửa đồng loạt chợ tạm. Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với tin tức Covid-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật tin tức mới nhất gửi đến quý vị khán giả.
Kính mời quý vị cùng theo dõi.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Mở đầu bản tin là thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh của thành phố Hà Nội.
Theo đó, mới đây, Ủy ban nhân dân quận Đống Đa đã tạm dừng hoạt động chợ Nam Đồng.
và có thông báo khẩn tìm người đến đây do vợ chồng người bán thịt mắc COVID-19.
Cụ thể, chiều ngày 15 tháng 11, Ủy ban Nhân dân phường Nam Đồng, Đống Đa, Hà Nội cho biết.
Đã có thông báo khẩn tìm người từng đến quầy bán thịt lợn nhà A3.
Và chợ Nam Đồng từ ngày 7 tháng 11 đến ngày 14 tháng 11 do liên quan ca mắc COVID-19.
Theo đó, tất cả người dân đến địa điểm trên cần tự theo dõi sức khỏe.
Liên hệ ngay với trạm y tế phường hoặc gọi điện thoại đến.
CDC Hà Nội số 0969 082 115 hoặc số 0949 396 115, CDC Hà Nội.
Để khai báo y tế và được hướng dẫn.
Theo dõi phòng chống Covid-19. Thông tin ban đầu, cặp vợ chồng có địa chỉ.
Tại xóm Sung, thôn Đống, xã Cao Viên, Thanh Oai là người bán thịt tại chợ Nam Đồng.
Đã có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 bằng xét nghiệm PCR vào ngày 14 tháng 11.
Ngoài ra, hai thành viên khác trong gia đình này cũng có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Sau khi phát hiện F0, lực lượng chức năng đã ngay lập tức tiến hành khoanh vùng.
Truy vết các trường hợp liên quan.
Cùng với đó, quận Đống Đa cũng đã tạm dừng hoạt động chợ Nam Đồng.
Cho đến khi có thông báo mới và tiến hành phun khử khuẩn.
CDC Hà Nội khuyến cáo tất cả người dân trên địa bàn Hà Nội khi có một trong các biểu hiện như.
Sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc khứu giác.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế phường, xã, nơi lưu trú để được hướng dẫn.
Và làm xét nghiệm SARS-CoV-2 miễn phí nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh COVID-19.
Cũng tại Hà Nội, mới đây, lực lượng chức năng đã tạm thời phong tỏa một công trường xây dựng.
Ở phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông cùng nhiều nhà dân xung quanh, do liên quan đến hàng chục F0 được phát hiện mới đây.
Cụ thể, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội xác nhận.
Tại công trường một công ty xây dựng trên địa bàn, tính đến 6 giờ sáng ngày 15 tháng 11.
Đã ghi nhận 18 trường hợp có kết quả PCR dương tính với SARS-CoV-2.
Ngoài ra, 4 trường hợp khác cũng có kết quả test nhanh dương tính.
Đây là chùm ca bệnh chưa rõ nguồn lây.
Chúng tôi đã thông báo khẩn kêu gọi các chủ nhà trọ và nhân dân nếu phát hiện thêm người liên quan nhóm công nhân.
Thì báo ngay với chính quyền địa phương để lấy mẫu, cách ly phòng chống dịch, vị lãnh đạo nói.
Ngoài ra, một lãnh đạo ngành y tế quận Hà Đông tối ngày 14 tháng 11, sau khi ghi nhận chùm ca bệnh.
Lực lượng chức năng đã phong tỏa công trường, xây dựng và tiến hành điều tra, truy vết.
Hiện nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cũng đang tiến hành xét nghiệm, khẳng định các mẫu bệnh phẩm để có kết quả chính thức.
Trước đó, ngày 13 tháng 11, phường Yên Nghĩa cũng ghi nhận 8 ca nghi mắc Covid-19.
Trong đó có 2 cán bộ làm việc tại trụ sở phường.
Chính quyền địa phương đã tạm thời phong tỏa một số địa điểm gồm trụ sở Ủy ban nhân dân phường Yên Nghĩa, ngõ 1000.
Tổ dân phố số 3, ngách 26, ngõ 1144, tổ dân phố số 1 từ 20 giờ ngày 12 tháng 11 để truy vết, lấy mẫu xét nghiệm và khoanh vùng dịch.
Một thông tin cũng đang nhận được nhiều sự quan tâm của quý vị khán giả về tình hình dịch bệnh tại Hà Nội.
Cụ thể là tại quận Nam Từ Liêm, về việc 10 trên 10 phường cho phép F1 cách ly tại nhà.
Liên quan đến các trường hợp F1 tại phường Trung Văn được cách ly tại nhà.
Ông Nguyễn Anh Tuấn, trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm cho biết.
Đây không phải là các trường hợp thí điểm cách ly tại nhà của Sở Y tế Hà Nội mà.
Theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế và thành phố Hà Nội.
Theo đó, quận cho phép tất cả những trường hợp F1 thuộc 4 nhóm: người già, bệnh nền, phụ nữ mang thai, trẻ em.
Mà gia đình có đủ điều kiện được cách ly tại nhà.
Đủ điều kiện theo như ông Tuấn nói là gia đình có phòng riêng, nhà vệ sinh riêng.
Có người chăm sóc, thu gom rác thải đúng quy định.
Trước đó, kế hoạch thực hiện quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả COVID-19.
Do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ban hành ngày 29 tháng 10 cũng nêu rõ.
Hà Nội áp dụng cách ly tại nhà đối với các trường hợp người cao tuổi, người có bệnh nền.
Phụ nữ có thai và người dưới 18 tuổi trẻ em có người chăm sóc.
Các F1 còn lại thực hiện cách ly tập trung theo quy định.
Ông Tuấn cũng cho biết thêm, hiện quận có phường Phú Đô là vùng đỏ, nguy cơ rất cao, duy nhất ở Hà Nội.
Trong phường cũng có những F1 thuộc 4 nhóm đối tượng trên đây đủ điều kiện được cách ly tại nhà.
Không chỉ riêng phường Trung Văn, Phú Đô mà tất cả 10 phường ở quận đều áp dụng như thế.
Hiện có hàng trăm F1 ở quận Nam Từ Liêm đang được cách ly tại nhà.
Tại quận Hà Đông, bà Lê Thị Thanh Bình, trưởng phòng y tế quận cũng cho biết.
Từ đầu tháng 11, người cao tuổi, người có bệnh nền, phụ nữ có thai và người dưới 18 tuổi trẻ em là F1.
Có đủ điều kiện được cách ly tại nhà.
Ngoài việc gia đình phải đủ điều kiện như trên đây, quận Nam Từ Liêm còn thiết lập kết nối.
Giữa các F1 và hệ thống y tế địa phương.
Ông Tuấn cho rằng đây coi như là dịp tập dượt chuẩn bị cho việc trạm y tế lưu động.
Theo dõi điều trị F0 không triệu chứng khi thành phố triển khai.
Cho rằng việc triển khai thí điểm cách ly F1 tại nhà là rất cần thiết.
Ông Tuấn đưa ra ví dụ thực tế.
Hiện quận Nam Từ Liêm có 4 khu cách ly tập trung, gồm 2 khách sạn cách ly tổ bay.
Người nhập cảnh F1 và hai khu cách ly do chính quyền quản lý đang quản lý khoảng 400 người.
Hôm qua, quận kích hoạt khu cách ly tập trung tại trường Trung học phổ thông Trí Đức.
Chỉ một ngày nhận 120 trường hợp.
Với tần suất này, chỉ 3 ngày thôi là có thể quá tải.
Nhân sự rất thiếu, quận đang huy động y tế tư nhân vận hành hai khu cách ly tập trung.
Ông Tuấn cho hay, quận đang trình công văn đề nghị Sở Y tế và Ủy ban Nhân dân thành phố.
Cho phép thí điểm cách ly F1 tại nhà ngoài 4 đối tượng nêu trên.
Đồng quan điểm này, một số chuyên gia đề nghị thành phố nên tính tới phương án quản lý F1.
F0 tại nhà sớm với những bước đi phù hợp, điều kiện thực tế của địa phương.
Bởi cách ly F1 tại nhà giúp người bị cách ly đỡ tốn kém, bớt bị ảnh hưởng nặng nề về tâm lý.
Chưa kể dự phòng tình huống lây chéo nếu trong khu cách ly tập trung không tuân thủ.
Thưa quý vị, một nguồn tin buồn liên quan đến dịch COVID-19.
Mới đây, bác sĩ Lương Lễ Hoàng đã qua đời tại Bệnh viện Hồi sức COVID-19.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh sau một thời gian chống chọi với COVID-19.
Sự ra đi của bác sĩ đã để lại nhiều tiếc nuối cho người dân ở thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
và người dân cả nước nói chung.
Bác sĩ Lương Lễ Hoàng dương tính với SARS-CoV-2 và được điều trị tại Bệnh viện Hồi sức COVID-19.
Ngoài Covid-19, ông còn mắc nhiều bệnh nền khiến tình trạng bệnh tiến triển nặng.
Ngày 14 tháng 11, ông qua đời ở tuổi 70.
Sự ra đi của bác sĩ để lại nhiều tiếc nuối cho người dân ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bác sĩ Lương Lễ Hoàng được biết đến là một chuyên gia tư vấn sức khỏe nổi tiếng.
Được nhiều độc giả, khán thính giả yêu mến suốt nhiều năm qua trên các tờ báo, đài phát thanh truyền hình.
Xuất thân từ Đại học Y khoa Minh Đức, trường y đầu tiên và duy nhất ở miền Nam.
Sau đó, ông tiếp tục học y học cổ truyền phương Đông tại Đức những năm 1900.
Khi về nước, ông đã kết hợp hai nền y học hiện đại và cổ truyền trong nghiên cứu.
Điều trị giảng dạy trong thập niên 70, 80 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ông là tác giả hơn 30 cuốn sách mang tâm huyết phổ biến của biện pháp phòng và trị bệnh Đông Tây.
Y kết hợp, vận dụng kinh nghiệm y học dân gian, kết hợp tri thức và kỹ thuật thực nghiệm của y học hiện đại.
Không chỉ có uy tín trong giới chuyên môn mà còn được công chúng yêu mến vì cả đời tâm huyết.
Phổ biến kiến thức y khoa đến người dân.
Trong đại dịch Covid-19, nam bác sĩ đã có nhiều bài viết cảnh báo, đưa ra lời khuyên.
và có những bài thuốc đơn giản nâng cao sức khỏe cho người dân.
Một thông tin về thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến thời điểm hiện tại, tp hcm đã tiêm vaccine covid mười chín mũi một.
Cho 62.838 trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Theo đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm thì ngày 22 tháng 11 sẽ tiêm mũi 2.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh, căn cứ nội dung họp rút kinh nghiệm công tác.
Tổ chức tiêm vaccine COVID-19 ngày 10 tháng 11 nhằm triển khai tốt việc lập danh sách học sinh.
Theo mẫu mới và rà soát lại công tác tổ chức, công tác phối hợp để chuẩn bị tốt cho các cơ sở giáo dục.
Tổ chức các điểm tiêm với quy mô và số lượng đảm bảo thời gian hoàn thành mũi 2 theo quy định.
Sở Giáo dục và Đào tạo đề nghị thời gian tiêm mũi 2 vaccine phòng COVID-19 cho học sinh thành phố bắt đầu từ ngày 22 tháng 11.
Sở Giáo dục và Đào tạo đề nghị Sở Y tế thống nhất thời gian nêu trên để ngành giáo dục chủ động trong công tác chỉ đạo.
Chuẩn bị thực hiện giai đoạn 2 của chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 cho học sinh.
Chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 mũi 1 cho học sinh và trẻ em từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt đầu từ ngày 27 tháng 10 và đến ngày 6 tháng 11 đã hoàn thành cơ bản và bắt đầu tiêm vét.
sở giáo dục và đào tạo đề nghị sở giáo dục và đào tạo đề nghị sở y tế thống nhất thời gian tiêm vaccine covid mười chín cho học sinh
Trong đó, trẻ đi học là 608.809, trẻ không đi học là 59.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức tiêm vaccine COVID-19, chiến dịch tại trường học, tại cộng đồng và tiêm tại bệnh viện.
Tính đến hết ngày 15 tháng 11, thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm vaccine COVID-19 cho được 662.883 trẻ.
Trên tổng số 668.473 trẻ.
Ghi nhận có trên 54 trường hợp phản ứng nhẹ sau tiêm, tất cả các trường hợp đều được xử lý kịp thời và an toàn.
Chuyển sang tình hình dịch bệnh Thừa Thiên Huế.
Với số ca liên tục tăng trong thời gian này, hiện nay thành phố Huế đang trở thành điểm nóng tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong ngày 14 tháng 11, thành phố Huế đã xét nghiệm SARS-CoV-2 hơn 9.000 trường hợp.
Qua đó phát hiện 78 ca mắc Covid-19 trong cộng đồng.
Liên quan đến điểm đóng lò mổ Phú Hậu 61 ca, khu phong tỏa Cồn Hến 15 ca, ngoài ra có 2 ca chưa rõ nguồn lây.
Trong ngày 15 tháng 11, thành phố Huế tiếp tục đẩy nhanh tiến độ xét nghiệm diện rộng để sớm ổn định tình hình dịch trên địa bàn thành phố.
Bí thư Thành ủy Huế trao đổi thêm, vấn đề là lâu nay tỉnh Thừa Thiên Huế đã làm rất tốt công tác ngăn ngừa từ xa, nên rất nhiều người chủ quan, không quan tâm đến các biện pháp 5K để tự bảo vệ bản thân mình.
Hiện tình trạng đó đã hoàn toàn thay đổi, mỗi người dân cần nâng cao ý thức chấp hành các yêu cầu, khuyến cáo và theo sát các thông tin do chính quyền cung cấp để chủ động bảo vệ mình trước sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Chia sẻ về điều này, ông Phan Thiên Định, Bí thư Thành ủy Huế nhấn mạnh.
Nghị quyết 128 về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 không cho phép các địa phương cấp tỉnh tự đưa ra các biện pháp quản lý chống dịch như trước đây.
Theo đó, quy định tạm thời không áp dụng một số biện pháp chống dịch tại các chỉ thị 15.
Đây là điều cần thiết để chúng ta vừa phòng chống dịch, vừa duy trì sự hoạt động của toàn bộ nền kinh tế.
Virus sẽ không bao giờ mất đi và chúng ta buộc phải thay đổi nhận thức, thói quen để đảm bảo an toàn cho bản thân mình.
Còn tại Đà Nẵng, tình hình dịch thời gian này cũng trở nên vô cùng phức tạp.
Theo thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Đà Nẵng, ngày 15 tháng 11, Đà Nẵng ghi nhận thêm 13 ca COVID-19, 2 ca cộng đồng.
Hiện toàn thành phố có 69 điểm phong tỏa cứng.
Trong 13 ca mới ghi nhận gồm 6 ca cách ly tập trung, 5 ca cách ly tại nhà, 2 ca cộng đồng.
Cụ thể, 6 ca cách ly tập trung gồm 2 ca là F1 thuộc chuỗi 103 Nguyễn Trung Trực, 1 ca là F1 thuộc chuỗi 31 Nại Nghĩa.
Một ca là F1 thuộc chuỗi LTH, 2 ca là nhân viên bệnh viện phổi lấy mẫu định kỳ.
Năm ca cách ly tại nhà gồm 1 ca là F1 thuộc chuỗi phòng khám Ân Đức, 3 ca là F1 thuộc chuỗi 31 Nại Nghĩa, 1 ca là F1 thuộc chuỗi 91 Nại Thịnh 2.
Ca ghi nhận trong cộng đồng gồm một trường hợp ở 8/13/15 Trần Xuân Lê, phường Hòa Khê, quận Thanh Khê, đi xét nghiệm tại bệnh viện 199.
Sau điều tra có tiếp xúc F0 HKL cùng công ty, dương tính ở Lao Bảo, Quảng Trị.
Một ca ở H03, 34, K97 Dũng Sĩ Thanh Khê, phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê có triệu chứng đến khám tại bệnh viện 199.
Sau điều tra, có đến đám tang tại 672/14 Trần Cao Vân có F0 HTKH thuộc chuỗi 31 Nại Nghĩa 7.
Tổng cộng hiện Đà Nẵng.
Có 55 trên 56 xã phường có ghi nhận ca mắc Covid-19, cộng dồn từ ngày 16 tháng 10 năm 2021 đến nay.
Thành phố ghi nhận 299 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 46 ca về từ ngoại tỉnh.
Hiện nay, toàn thành phố Đà Nẵng có 69 điểm đang phong tỏa cứng, có quyết định của Ủy ban Nhân dân quận, huyện.
Trước đó, từ sáng ngày 14 tháng 11, phường An Hải Bắc và Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà áp dụng các biện pháp hành chính.
Hoạt động theo cấp độ 3 vùng cam, đồng thời tái lập các chốt kiểm soát chặt chẽ người ra.
Vào trên địa bàn. Theo đó, các cửa hàng ăn uống đều thực hiện bán hàng mang về.
Người dân có thể ra vào địa bàn phường Nại Hiên Đông qua các chốt tại Chu Huy Mân, Phạm Văn Xảo, Lê Đức Thọ.
Ngô Thị Hiệu, Vân Đồn, Vũng Thùng 6 và Trần Hưng Đạo, Phạm Văn Đồng.
Đối với phường An Hải Bắc, thiết lập thêm chốt kiểm soát người ra vào ở nút giao thông tuyến đường Nguyễn Trung Trực, Ngô Quyền và một số chốt cứng.
Khi qua chốt, người dân mang theo giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine ngừa Covid-19.
Hoặc giấy chứng nhận đã điều trị khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Một thông tin nhận được nhiều sự chú ý của khán giả liên quan đến tình hình dịch bệnh tại An Giang.
Về chùm F được phát hiện trong nhà máy ống giày tại khu công nghiệp huyện Châu Thành.
Do đó, UBND tỉnh An Giang ra quyết định tạm dừng đóng cửa nhà máy có 7.500 công nhân đến ngày 19 tháng 11.
Theo đó, ngày 15 tháng 11, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang Trần Anh Thư đã ký quyết định tạm dừng hoạt động sản xuất.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn An Giang Samho, khu công nghiệp Bình Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Thời gian tạm dừng hoạt động từ ngày 12 đến hết ngày 19 tháng 11 do xuất hiện chùm F0 trong các phân xưởng sản xuất của công ty.
Theo ông Trần Anh Thư, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang, trong thời gian tạm dừng hoạt động nhà máy,
Ngành chức năng hỗ trợ doanh nghiệp thực hiện xét nghiệm, truy vết F0, đồng thời tiêm vaccine cho số công nhân đã tiêm mũi 1.
Đến ngày 19 tháng 11, xét nghiệm toàn bộ công nhân lần nữa, nếu an toàn.
Sẽ cho nhà máy hoạt động trở lại.
Được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn An Giang Samho có trên 7.500 công nhân.
Ngày 11 tháng 11, công ty phát hiện một số F0 qua xét nghiệm sàng lọc.
Ghi nhận đến ngày 15 tháng 11 đã phát hiện 128 F0 tại công ty này.
Hiện nay công ty này chỉ mới hoạt động 70% công suất nhà máy.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh An Giang, khi các nhà máy mở cửa hoạt động trở lại.
Một số doanh nghiệp phát hiện F0 qua xét nghiệm sàng lọc định kỳ của nhà máy.
Căn cứ số ca F.
Chủ doanh nghiệp phối hợp với ngành chức năng phong tỏa hẹp, tiến hành truy vết và dập dịch.
Thưa quý vị, từ ổ dịch ở thị trấn cửa khẩu Lao Bảo thuộc huyện vùng cao Hướng Hóa.
Dịch COVID-19 đã lan sang huyện Đắk Rông, cũng là một huyện vùng cao khác thuộc tỉnh Quảng Trị.
Mới đây, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Trị cho biết đã phát hiện thêm nhiều trường hợp.
Dương tính với Covid-19 ở hai huyện miền núi là Hướng Hóa và Đa Rông.
Đáng chú ý, trong đó có ca mắc liên quan đến ổ dịch ở Lao Bảo.
Trước đó, từ đầu tháng 11 đến nay, tại Quảng Trị, dịch bệnh COVID-19 bất ngờ bùng phát.
Tại thị trấn vùng biên Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
Theo số liệu mà Ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 tỉnh Quảng Trị công bố.
Từ ngày 1 đến ngày 14 tháng 11, tại địa bàn thị trấn có cửa khẩu quốc tế Lao Bảo giáp với nước Lào.
Có tới 85 trường hợp dương tính với Covid-19, trong đó có 60 ca phát hiện trong cộng đồng.
Hầu hết số ca bệnh là người đồng bào dân tộc thiểu số sống ở hai bên cánh gà.
Cửa khẩu thuộc bản Ca Tăng và Ca Tấp.
Các ca mắc khác là những người kinh doanh buôn bán ở khu vực cửa khẩu.
Cá biệt có trường hợp là một học sinh tiểu học nên có hàng trăm em học sinh, giáo viên thuộc diện F1.
Đang phải cách ly tại trường tiểu học số 1 Lao Bảo.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh phức tạp tại Lao Bảo, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Quảng Trị.
Đã triển khai test nhanh trên diện rộng đối với người dân ở thị trấn này.
Đồng thời huy động thêm lực lượng tiến hành tiêm mũi 2 cho người dân.
Trước đó, ngày 14 tháng 11, tỉnh Quảng Trị cũng đã thành lập chốt kiểm tra y tế phòng chống dịch COVID-19.
Trên quốc lộ 9, đoạn qua thôn Lương Lễ, xã Tân Hợp, huyện Hướng Hóa, với nhiệm vụ tăng cường rà soát.
Xét nghiệm lái xe vận chuyển hàng hóa và người đi cùng đến từ địa bàn có dịch ra vào khu vực cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Để chủ động áp dụng biện pháp y tế phù hợp.
Và hiện tại, dịch đã lan sang huyện miền núi thứ hai tại Quảng Trị.
Kính thưa quý vị khán giả, thời gian này tình hình dịch bệnh đang diễn ra vô cùng phức tạp với những diễn biến khó lường.
Khi mà số ca lây nhiễm cộng đồng đang ngày càng tăng cao.
Chính vì vậy, để bảo vệ sức khỏe của bản thân, gia đình và cộng đồng, thì mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa.
Ý thức tự giác trong phòng chống dịch bệnh, thực hiện đúng đủ những khuyến cáo của Bộ Y tế.
Và đừng quên cập nhật tin tức về tình hình dịch bệnh trên kênh YouTube của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.